Mới đây trên mạng xã hội đã lan truyền thông tin về một số thay đổi trong thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã khẳng định đây là tin giả.
Cụ thể, thông tin về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 lan truyền trên nhiều trang fanpage như.
Đề thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia về tự luận như trước.
Đưa tác phẩm văn học ngoài chương trình vào thi hay các trường đại học đồng loạt thi riêng.
Những thông tin này đã thu hút hàng nghìn lượt yêu thích, bình luận và chia sẻ.
Nhiều học sinh và phụ huynh có con em sinh năm 2004 tỏ ra lo lắng với những thông tin này.
Tuy nhiên, sáng nay Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phát cảnh báo những nội dung trên là không chính xác.
Vì vậy, cộng đồng mạng cần cảnh giác. Đồng thời, Bộ cho biết đã thông báo đến các bộ phận chức năng để giải quyết vụ việc.